Tại Hà Nội, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm, rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa quy định pháp luật liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Nhằm phản ánh những mâu thuẫn trồng chéo bất cập gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Với quyết tâm kiến tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp, mới đây Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 68.
Về chương trình cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đặt mục tiêu cắt giảm, đơn giản hóa ít nhất 20% số quy định và chi phí tuân thủ quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tư pháp chủ trì việc rà soát, tổng hợp các quy định của pháp luật gây cản trở, vướng mắc, khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Để kịp thời ứng phó và giảm thiểu tác động của dịch COVID-19 đến nền kinh tế.
Tại tọa đàm, nhiều phân tích thực tiễn đã được các chuyên gia đưa ra, góp phần vào việc rà soát, cắt giảm những chồng chéo bất cập trong quy định pháp luật hiện nay.